Là đối với nhà đầu tư nước ngoài. Tuy nhiên, cơ chế này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều. 57 dự án BOT do Bộ Giao thông Vận tải quản lý. Riêng năm 2018 có 26 dự án doanh thu sụt giảm so với phương án tài chính. Có những dự án chỉ đạt dưới 50%. Tình trạng này khiến nhà đầu tư BOT có nguy cơ bị phá vỡ phương án tài chính, gia tăng nợ xấu cho các ngân hàng tài trợ vốn cho các dự án. Chính vì vậy, rất nhiều nhà đầu tư mong mỏi trong dự thảo luật PPP.
Có cơ chế bảo lãnh doanh thu, chia sẻ rủi ro cho nhà đầu tư. Nhà nước đã ra như thế nào bây giờ phải thực hiện như thế.

Khi bàn đến việc sẽ có cơ chế bảo lãnh doanh thu cho các dự án BOT giao thông.
Nhiều chuyên gia cho rằng trong cơ chế thị trường, nhà đầu tư phải chấp nhận lời ăn lỗ chịu khi đã ký hợp đồng bot.
Chính nhà đầu tư phải là những người nghiên cứu rõ nhất về tính khả thi của dự án trước khi quyết định đầu tư.
Lời lỗ của doanh nghiệp thì không phải là một cách tốt cho quốc gia.
Các nhà đầu tư có thể đặt những cái điều kiện nhất định nào đó.
Thí dụ như là phải đảm bảo cái quy hoạch là làm thực hiện đúng, không có những cái thay đổi bất ngờ mà ngoài cái khả năng tính toán của nhà đầu tư.
Cũng cần phải làm rõ hơn.
Vấn đề.
Một là những cái điều kiện tiêu chí nào thì mới được chia sẻ rủi ro, chứ không phải là tất cả mọi trường hợp.
Cái thứ hai là trong trường hợp xảy ra rủi ro thì chính phủ sẽ lấy cái nguồn từ đâu để chúng ta bù đắp và xử lý rủi ro đó.
Chúng tôi kiến nghị là chính phủ cân nhắc nên có một quỹ gọi là quỹ hỗ trợ các dự án phát triển hạ tầng giao thông.
Nói chung và PPP nói riêng.
Các nước cũng làm như vậy. Và cái vấn đề thứ ba là cần phải quy định yêu cầu chủ đầu tư rồi phía chính quyền tham gia dự án PPP đó.
Là phải có một cái cơ chế cách thức để kiểm soát những rủi ro dự án.
Chứ không phải là chúng ta sẽ bù đắp rủi ro rồi để tạo ra cái kẽ hở để cho quá nhiều rủi ro xảy ra.
Thì như thế không thể có nguồn lực nào để mà bù đắp và xử lý được.
Theo nhiều nhà đầu tư, thực tế có những rủi ro phát sinh ngoài tầm kiểm soát của nhà đầu tư.
Nhưng dù hợp đồng bot có điều khoản tăng phí theo lộ trình 3 năm.
Tuy nhiên, thực tế những năm qua, họ không những không được tăng mà còn phải miễn hoặc giảm phí.
Vẫn phải có sự hỗ trợ của nhà nước đối với phần hụt thu này.
Để xây dựng dự thảo luật PPP, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã lấy ý kiến đối với tính cần thiết.
Của cơ chế bảo lãnh doanh thu tối thiểu cho dự án PPP.
Tuy nhiên, nguyên tắc bảo lãnh doanh thu tỷ lệ như thế nào?
Nguồn vốn nào để bảo lãnh vẫn cần phải được rà soát, lấy ý kiến thật kỹ lưỡng trước khi thông qua.
Tế đó đòi hỏi phải có giải pháp đồng bộ để giải quyết tất cả những bất cập nêu trên. Tại cuộc hội thảo được tổ chức mới đây, nhiều đề xuất giải pháp đã được các nhà hoạch định, các chuyên gia, nhà đầu tư bàn thảo, đặc biệt là hoàn thiện các cơ chế chính sách trong dự thảo luật đầu tư PPP để thúc đẩy nguồn vốn đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông vận tải theo phương thức PPP. Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho biết, tổng vốn đầu tư các dự án BOT đến nay vào khoảng 210.000 tỷ đồng.
Bổ trợ đáng kể cho ngân sách đang rất hạn hẹp.
Dù vậy, việc áp dụng hình thức BOT cũng đã phát sinh nhiều cái chưa được.
Một phần không nhỏ do khung pháp lý cho hình thức này trước đây chỉ qua các nghị định, thông tư.
Thời gian qua là bởi vì đối với các dự án BOT là mình triển khai 10, 15 năm đến 20 năm, một quá trình nó rất dài ở trên Việt Nam. Và chính vì thế mà chúng ta không có một khung pháp lý để cái nhà đầu tư yên tâm trong một khoảng thời gian dài như thế thì thực sự nó rất hạn chế.
Báo cáo đồng chí là hiện nay là Bộ Giao thông cùng kết hợp Bộ Kế hoạch Đầu tư là cũng đã rút được rất nhiều kinh nghiệm.
Thứ hai cũng là rất nhiều cái hạn chế trong thời gian triển qua các dự án BOT vừa qua.
Hiện nay chúng tôi đã tiếp 125 đoàn trong 2 năm, trong năm 18, 18, 19 chúng tôi đã tiếp 125 đoàn.
Giới thiệu tổng quan dự thảo luật PPP.
Sắp sửa được trình Quốc hội xem xét.
Cục Quản lý Đấu thầu cho biết, các quy định hiện nay về lĩnh vực PPP.
Mang tính chất vay mượn từ các văn bản cấp nghị định trở xuống trước đây.
Về lĩnh vực đầu tư thì trước đây thì trong cái nghị định 63 thì chúng ta liệt kê tất cả các lĩnh vực đầu tư và không có hạn chế gì cả.
Nhưng đến lần này thì chính phủ báo cáo Quốc hội rằng là sẽ khu biệt lại cái lĩnh vực đầu tư.
Và theo cái hướng là chỉ gì? Những cái lĩnh vực thực tế chúng ta đang làm.
Những lĩnh vực các nhà đầu tư.
Có quan tâm thì chúng ta mới đầu tư và khu biệt lại, tránh cái chuyện đầu tư dàn trải và phân tán nguồn lực.
Nên chỉ khu biệt lại có 7 cái lĩnh vực thôi, chủ yếu là kết cấu hạ tầng giao thông, đô thị, năng lượng, cấp thoát nước.
Tại buổi tọa đàm, nhiều chuyên gia và các nhà đầu tư cũng đề xuất trong luật đầu tư PPP.
Cần làm rõ cơ chế bảo lãnh, nhà nước phải cam kết hỗ trợ công trình.
Trong việc giải phóng mặt bằng.
Có thể tiến hành dự án theo đúng kế hoạch. Cơ chế bảo đảm quan trọng nhất là nhà đầu tư được Bộ Giao thông Vận tải và địa phương bảo đảm lộ trình thu phí.
Xung đột giữa nhà đầu tư và người dân địa phương sẽ gây lỗ cho nhà đầu tư.
Mong rằng cơ chế bảo đảm này sẽ rõ ràng hơn, cụ thể hơn để bảo đảm quyền lợi cho nhà đầu tư.